Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày hôm nay, nắng nóng quay trở lại Bắc Bộ và tiếp diễn ở Trung Bộ.
Cụ thể chỉ số nóng bức tại thủ đô Hà Nội, tỉnh Quảng Ninh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thành phố Quy Nhơn, Bình Định đạt mức từ 41 đến 54, mức nguy hiểm.
Để phòng chống các tác hại của nắng nóng, quý vị không nên làm việc quá lâu.
Đi lại hoặc chơi thể thao trong môi trường nóng bức.
Cũng như tránh mọi hoạt động thể lực quá sức.
Do ảnh hưởng vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng dần về phía đông nam.
Kết hợp với hiệu ứng phơn nên vào ngày hôm nay.
Ở khu vực đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, phía Nam Sơn La và Hòa Bình.
Sẽ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ từ 35 đến 36 độ C.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi sẽ trên 38 độ.
Độ ẩm tương đối thấp ngày trong phổ biến từ 50 đến 65%.
Và thời gian thì có nhiệt độ trên 35 độ.
Ở đồng bằng và Trung du Bắc Bộ từ 12 đến 16 giờ.
Ở Trung Bộ sẽ là từ 10 đến 13.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ nhiệt độ thấp hơn đôi chút so với Bắc và Trung Bộ.
Thấp nhất là từ 24 đến 27 độ C, cao nhất là từ 31 đến 34 độ C, có nơi trên 34 độ C.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông đề phòng có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Và bảng dự báo thời tiết.
Chi tiết của từng vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong ít phút tới đây.